Sáng nay 19 tháng 5, Văn phòng Quốc hội tổ chức họp báo thông tin về dự kiến chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Tổng thư ký Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc chủ trì cuộc họp.
Theo Văn phòng Quốc hội, tại kỳ họp này, Quốc hội tiếp tục sẽ có những cải tiến, đổi mới về hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Để tăng cường tính đối thoại, tranh luận trong hoạt động của Quốc hội.
Cụ thể, thời gian để mỗi đại biểu Quốc hội nêu câu hỏi chất vấn là 1 phút.
Và sau khi ba đại biểu Quốc hội nêu câu hỏi, người bị chất vấn phải trả lời ngay.
Thời gian dành cho mỗi lần trả lời là 3 phút.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ dành 12 ngày để xem xét thông qua 8 dự án luật.
Một dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về 8 dự án luật khác.
Dự kiến sẽ có 15 phiên họp thuộc nội dung của kỳ họp được tổ chức phát thanh truyền hình trực tiếp.
Để cử tri và nhân dân cả nước trực tiếp theo dõi, chiếm khoảng 40% thời lượng của kỳ họp.
Trong số các dự án luật được xem xét.
Dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi đang nhận được nhiều sự quan tâm của báo chí và cử tri cả nước.
Đặc biệt trong vấn đề kê khai tịch thu tài sản tham nhũng.
Nếu đó không phải là tài sản do vi phạm pháp luật mà có.
Nhưng vì lý do gì đó mà cái người kê khai họ lại chưa kê khai đầy đủ.
Thì cái tài sản đó không thể gọi là tịch thu một cách hoặc là xử phạt.
Đương nhiên như vậy. Mà nó cũng vẫn phải được xử lý.
Đối với hành vi kê khai không trung thực nhưng mà cái cách xử lý nó phải khác.
Còn xử lý khác như thế nào thì hiện giờ các ý kiến cũng đang còn rất khác nhau.
Đối với vấn đề về chất lượng đại biểu.
Tổng thư ký Quốc hội.
chủ nhiệm văn phòng
Nhiệm Văn phòng Quốc hội nhấn mạnh.
Thực tiễn những vụ việc gần đây cho thấy đây chính là bài học cần được rút kinh nghiệm sâu sắc.
Trong quá trình mà chúng ta, đây là một những cái quy định liên quan quá trình mà bầu cử, thẩm tra hồ sơ, kiểm tra cái này trong đây là một rút kinh nghiệm đối với công tác mà tới nhiệm.

chủ nhiệm văn phòng chủ nhiệm văn phòng quốc hội nhấn mạnh
thực tiện những vụ việc gần đây cho thấy đây chính là bài học cần được rút kinh nghiệm sâu sắc